Xã Ea Krang hiện có gần 2.000 nhân khẩu với khoảng 99% là người dân tộc thiểu số.
Cuộc sống của bà con còn nhiều khó khăn, nhờ có sự chăm lo của các cấp chính quyền.
Đến nay, người dân làng Díp đã có con đường nội đồng dài hơn 1,5 km, đường bê tông hóa.
Giúp đời sống cũng như hoạt động sản xuất kinh doanh của bà con được thuận tiện hơn.
Lâu nay, nguồn thu nhập chính của nhiều hộ dân làng Díp ở khu tái định cư lòng hồ Sê San 3A.
Vẫn dựa vào diện tích lúa mì, điều trồng tại làng cũ, cách nơi ở mới khoảng 10 km.
Để đến khu sản xuất, người dân phải đi trên con đường men theo núi rất khó khăn.
Vì vậy, người dân cần có một con đường kiên cố để đi lại và vận chuyển nông sản thuận tiện hơn.
Sau 6 tháng khởi công, con đường bê tông nội đồng nối từ làng Díp đến khu sản xuất.
Có diện tích 175 hectare đã hoàn thành trong sự phấn khởi của đồng bào Gia Rai nơi đây.
Với kinh phí gần 3 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, điện lực Chư Pa cũng đã cùng với chính quyền địa phương xã Ia Kreng.
Đầu tư mở rộng lưới điện với 21 km đường dây trung áp 35 kV.
Và đưa nguồn điện về từng nhà và thắp sáng đường giao thông.
Từ đó giúp người dân phát triển kinh tế và ổn định cuộc sống.